Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 124/54/143 Tôn Đức Thắng, phường An Dương, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu lông mày trái. Và đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11/633 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, phải.